Thủ tướng Chính phủ mới đây đã yêu cầu Bộ Tài nguyên và Môi trường phải có biện pháp nghiêm khắc xử lý nhiều khe hở trong quản lý nhập khẩu phế liệu.
Yêu cầu được đưa ra sau khi có phản ánh của báo Thanh Niên về việc chưa có cơ chế phối hợp liên ngành.
Chưa có quy định pháp lý rằng buộc trách nhiệm và chế tài xử phạt các chủ tàu, hãng vận tải trong vận chuyển phế liệu nhập khẩu.
Bên cạnh đó, do chưa có quy định giấy phép nhập khẩu phế liệu là điều kiện trong giao dịch giữa doanh nghiệp.
Hãng vận tải biển và nhà xuất khẩu nước ngoài, nên khi có vi phạm, cơ quan chức năng không thể xử lý chủ tàu, chủ hãng vận tải biển.